Kể từ ngày 30 tháng 9 đến nay, đã ghi nhận nhiều điểm chốt chặn ở các tỉnh phía Nam.
Đây hầu hết là những người lao động đến từ miền Tây, về quê tự phát bằng phương tiện cá nhân.
Tình trạng về quê tự phát nếu không quản lý sớm rất dễ gây ra nhiều ca bệnh được lây lan trong cộng đồng.
Được biết, các tỉnh miền Tây đã tiếp nhận hàng chục ngàn người về quê tự phát.
Nên đã kích hoạt toàn bộ các khu cách ly tập trung để phòng nguy cơ dịch lây lan ra cộng đồng.
Tại Cà Mau, trong sáng ngày 2 tháng 10, tỉnh cho kích hoạt 5.000 chỗ cách ly tập trung và nâng tiếp lên 10.000 chỗ.
Còn với tỉnh Bạc Liêu, ngày 2 tháng 10, toàn tỉnh có 2.200 người dân từ các vùng có dịch COVID-19 trở về.
Dự kiến trong 2 ngày tới sẽ có thêm khoảng 2.000 người tự phát từ các tỉnh thành về.
Tỉnh huy động lực lượng đoàn thể tập trung lo hậu cần cho người về từ vùng dịch.
Mỗi địa phương chuẩn bị từ 1.000 giường.
Mỗi địa phương chuẩn bị từ 1.000 giường cách ly tập trung.
Còn ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Chỉ trong 2 ngày, mùng 1, mùng 2 tháng 10, đã có trên 900 người ở các tỉnh thành tự phát về Sóc Trăng.
Tỉnh đã phải kích hoạt toàn bộ các khu cách ly tập trung, điều trị F0 không triệu chứng.
Để sẵn sàng hoạt động được ngay trong ngày 2 tháng 10.
Đối với tỉnh Vĩnh Long, đến sáng ngày 2 tháng 10, tỉnh đã tiếp nhận và đưa đi cách ly tập trung.
Hơn 750 công dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Nam Bộ về tự phát bằng xe máy.
Ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Chỉ trong 2 ngày, từ mùng 1 đến mùng 2 tháng 10, có hơn 2.200 người tự phát về quê.
Còn tại An Giang, ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thông tin.
Lực lượng chức năng An Giang đã hỗ trợ cách ly và chống dịch đối với gần 3.400 người dân.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An tự phát đi về địa phương.
Tính đến ngày 2 tháng 10, tỉnh Kiên Giang đã tiếp nhận hơn 2.000 công dân từ Thành phố Hồ Chí Minh.
Trở về địa phương và số lượng công dân trở về đang tăng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.